Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng ngày hôm nay của chúng tôi.